Ngày 9 tháng 9, Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng đã phẫu thuật thành công một bệnh nhân bị đâm thủng tim, nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Bệnh nhân tên Nguyễn Văn Liên, 19 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, nhập viện trong tình trạng lơ mơ, tím tái, mạch bằng không.
Qua siêu âm và hội chẩn cho thấy dịch máu màng ngoài tim, vết thương thủng thất phải kích thước 1,5 x 0,5 cm.
Trong khoang màng tim có 500 ml máu đông và không đông gây chèn ép tim cấp, nguy cơ tử vong rất cao.
Ngay lập tức kíp trực kích hoạt quy trình báo động đỏ cho các khoa, phòng của bệnh viện.
Sau 17 phút tính từ khi nhập viện, bệnh nhân đã được phẫu thuật mở ngực để xử trí vết thương tim.
Hiện nay bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch, đang trong giai đoạn điều trị phục hồi.